Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đã đến thăm và chúc Tết gia đình chính sách cùng các đơn vị lực lượng vũ trang tỉnh Lào Cai.
Phó Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao những kết quả đã đạt được của lực lượng vũ trang trong những năm qua.
Đồng thời đề nghị trong dịp Tết, các đơn vị phải bảo đảm tuyệt đối an toàn cho người dân vui xuân, đón Tết.
Riêng với lực lượng quân đội, cần phải giữ vững mối đoàn kết quân dân và đối ngoại quân sự, giữ gìn biên giới hòa bình, hữu nghị.
Trong nội địa cần có giải pháp tham mưu cho chính quyền sở tại về công tác xóa đói giảm nghèo.
Thực hiện tốt công tác tập trung dân chủ, chỉ huy các cấp phải đoàn kết xây dựng quân đội nề nếp, chính quy, hiện đại.
Trước đó, Phó Chủ tịch Quốc hội đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà gia đình ông Lê Phúc Đẩu.
Thương binh hạng 2 trên 4 ở tổ 9A, thị trấn Sapa.